Gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 10 tại tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận ấp Trà Ban 2, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 83A.
Do ông Phạm Văn Hiếu sinh năm 1968, chú thành phố Bạc Liêu điều khiển theo hướng từ Sóc Trăng về Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe có 10 thùng giấy và 3 túi ni lông lớn chứa 1.480 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu Hero, Scott và Jet.
Theo làm việc với cơ quan công an, Phạm Văn Hiếu khai nhận số thuốc lá ngoại nhập lậu trên mua từ thành phố Cần Thơ đem về tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.